các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan này đang tạm giữ hình sự Phạm Văn Nam, 43 tuổi, ngụ tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Người điều khiển xe Mercedes tông chết người vào rạng sáng 12 tháng 5 tại Phan Thiết.
Pc 02 cũng đã hoàn tất việc khám xe Mercedes và lập biên bản ra quyết định tạm giữ phương tiện để điều tra.
Chiếc xe Mercedes-Benz dùng để gây án sản xuất năm 2018, biển số 30F 161.
Đăng ký chủ phương tiện là ông NDT ở quận Đống Đa, Hà Nội.
Khám nghiệm tử thi, bước đầu xác định.
Nạn nhân Hà Xuân Hải, 43 tuổi, ngụ tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết, tử vong do thủng phổi, mất nhiều máu.
Cơ quan điều tra cũng đã mời, triệu tập một số người liên quan để lấy lời khai.
Và tiếp tục trích xuất camera an ninh tại các quán ăn trên đường Phạm Văn Đồng.
Bước đầu qua trích xuất camera, lấy lời khai những người liên quan.
Xác định sau khi xảy ra mâu thuẫn, suýt va quẹt nhau tại quán nhậu Diệu Phát trên đường Phạm Văn Đồng, bờ kè Phan Thiết.
Người lái xe Mercedes là Phạm Văn Nam, điều khiển xe chạy đến quán Thuận Phát, cũng nằm trên đường Phạm Văn Đồng cách đó khoảng hơn 200 mét.
Khi Nam cùng một người đàn ông và một phụ nữ bước xuống xe, đã bị nhóm thanh niên địa phương đi xe mô tô chạy theo.
Dùng tay chân, nón bảo hiểm đánh đấm Nam và người đàn ông đi chung xe, cả hai người can ngăn.
Sau khi thoát ra được, Nam đã leo lên xe nổ máy tông ngã mô tô của nhóm thanh niên trên để giữa đường.
Và chạy nhiều vòng để truy sát những người đã đánh mình vì bị nhóm thanh niên ném ghế, bàn, chai lọ theo.
Phạm Văn Nam đã điều khiển xe xoay nhiều vòng trong phạm vi vài chục mét và tông Hà Xuân Hải.
Khi người này dùng một chiếc bàn inox ném lên đầu xe Mercedes rồi định bỏ chạy nhưng trượt chân té ngã.
Sau khi gây án, Nam điều khiển xe chạy với tốc độ cao rời khỏi hiện trường và đi thẳng về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều cùng ngày, Nam quay ra Phan Thiết đến PC02 trình diện.
Hiện tại, sự việc vẫn đang được công an phối hợp công tác và điều tra.
Việc đe dọa đến tính mạng của người khác là hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm đạo đức.
Người có tội chắc chắn sẽ phải chịu trách nhiệm trước tòa.
Nhưng những người thân ở lại mới thật sự có những mất mát không thể bù đắp nổi.
Vì vậy, mỗi người trong chúng ta hãy giữ một cái đầu lạnh và suy nghĩ về trách nhiệm với gia đình và xã hội.
Để tránh xảy ra những vi phạm như trên.